Khoảng 10 giờ 30 phút ngày hôm qua, trên quốc lộ 1K đoạn qua phường Bình An, thị xã Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khiến một người tử vong.
Thời điểm trên, ông Phan Duy Lộc sinh năm 1957 ở tỉnh Đồng Nai cùng con gái đi xe máy trên quốc lộ 1K.
Hướng từ Đồng Nai đi thành phố Hồ Chí Minh.
Khi đến ngã ba suối Lổ Ô thì xảy ra va chạm với xe tải do tài xế Phạm Duy Thạch sinh năm 1986 quê Khánh Hòa điều khiển.
Vụ tai nạn đã làm hai cha con nạn nhân ngã xuống đường.
Ông Lộc bị bánh xe cán tử vong, người con gái bị thương ở chân.